Những năm gần đây, việc kiểm soát nước trong mùa khô hạn phục vụ cho trồng lúa và nuôi trồng thủy sản của người dân.
Ở vùng giáp danh hai tỉnh Bạc Liêu và Sóc Trăng luôn gặp khó khăn do nước mặn xâm nhập.
Giờ đây người dân đã an tâm sản xuất vì công trình cống Âu thuyền Ninh Quới vừa hoàn thành đi vào hoạt động.
Đã giúp điều tiết nước và bảo đảm hài hòa giữa hai vùng mặn ngọt.
Theo người dân xã Ninh Quới, trước đây việc trồng lúa trong mùa khô hạn luôn gặp khó khăn.
Bởi nước mặn xâm nhập sâu vào vùng ngọt hóa, làm cho nhiều diện tích lúa bị thiệt hại do thiếu nước.
Từ khi cống âu thuyền Ninh Quới đưa vào vận hành từ đầu mùa khô đến nay.
Đã giúp người dân chủ động được nguồn nước và an tâm hơn trong sản xuất.
Cũng nhờ âu thuyền, do chỗ âu thuyền lúc mà nước mặn dâng cao thì âu thuyền đóng lại để giữ ngọt lại.
Thì đảm bảo cho nước nó lưu chuyển vào trong cái vách trong để phục vụ cho việc bơm tát.
Đưa vào cái âu thuyền hoạt động thì hiện nay.
Cái điều tiết nước giữa hai bên hiện nay rất là tốt.
Do đó cái mặn đối với năm nay không đáng kể, tức là phối hợp rất là tốt.
Do đó cái trà lúa đông xuân 2019 20 thì cái năm thì đều do điều tiết nước đó thì cái hiệu quả rất là cao.
Cống Âu thuyền Ninh Quới được khởi công từ tháng 11 năm 2018 trên tuyến kênh Quản Lộ, Phụng Hiệp.
Thuộc huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu có nhiệm vụ điều tiết nước, kiểm soát mặn ngọt.
Phục vụ sản xuất nông nghiệp, ứng phó biến đổi khí hậu.
Và nước biển dâng.
Đến nay, công trình cơ bản đã hoàn thành và đưa vào vận hành sớm hơn 13 tháng so với dự kiến ban đầu. Lâu nay cái khó khăn lớn nhất của Bạc Liêu, Sóc Trăng đó là khi mà cần nước mặn để mà nuôi tôm thì lúc đó Sóc Trăng cũng cần giữ nước ngọt để sản xuất lúa. Thì cái này là cái mà xung đột của nhiều năm nay mà chúng ta không giải quyết được. Thì khi có cái âu thuyền Ninh Quế thì gần như chúng ta kiểm soát hoàn toàn. Vùng mặn cũng đủ nước để sản.
Tôm, còn vùng ngọt hoàn toàn kiểm soát được giữ nước ngọt để mà sản xuất lúa. Thì hiện nay có thể nói là bà con của Sóc Trăng rất yên tâm khi có cái âu thuyền Ninh Quới này. Từ khi cống âu thuyền Ninh Quới đi vào vận hành đến nay, vùng ngọt hóa của tỉnh Bạc Liêu và một phần của tỉnh Sóc Trăng.
Luôn bảo đảm đủ nước và chưa bị ảnh hưởng bởi tình trạng xâm nhập mặn.
Đặc biệt, công trình đã giải quyết tranh chấp mặn ngọt từ việc trồng lúa và nuôi tôm của người dân các địa phương từ nhiều năm qua.